Từ ngày 7 tháng 7, Hồ Thủy điện Hòa Bình đã mở một cửa xả đáy theo lệnh của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Để chủ động ứng phó với việc vận hành xả lũ, các cơ quan chức năng tổ chức di chuyển các hộ dân làng trài.
Tại các khu vực cần di dân trên địa bàn thành phố Hòa Bình tới địa điểm an toàn đúng quy định.
Theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hồ thủy điện Hòa Bình có thể sẽ tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy khác.
Tùy theo tình hình mưa ở thượng nguồn.
Trong quá trình xả lũ, để bảo đảm an toàn cho vùng hạ du, tỉnh Hòa Bình đã cho di rời các hộ dân làng chài trong khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đồng thời, tỉnh Hòa Bình cũng yêu cầu các cấp chính quyền thông tin về việc xả lũ tới người dân.
Và các tổ chức có hoạt động ở trên sông, ở ven sông, các cơ sở nuôi trồng thủy sản, khai thác cát sỏi.
Để chủ động các biện pháp phòng tránh, bảo đảm an toàn về người và tài sản, đặc biệt bảo đảm an toàn cho hệ thống đê điều.